Với mong muốn sẻ chia, giúp đỡ đồng bào vùng dân tộc có Tết cổ truyền Canh Tý vui tươi, đầm ấm.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 1, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 vừa chỉ đạo Bộ Chỉ huy quân sự 6 tỉnh.
Và các đơn vị tổ chức các hiệu quả các chương trình bánh chưng xanh vì người nghèo.
Tại khu vực đồng bào biên giới.
Chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo Xuân Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Được Bộ Tư lệnh Quân khu 4 triển khai rộng khắp ở các địa bàn khó khăn.
Nhất là vùng biên giới, biển đảo trên địa bàn quân khu.
Riêng tại địa bàn huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Và huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, các đơn vị quân đội, cấp ủy, chính quyền địa phương.
Trao tặng gần 1.000 chiếc bánh chưng, hơn 400 xuất quà và tiền mặt.
Mươi xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi trị giá gần 2 tỷ đồng.
Thông qua chương trình góp phần thực hiện hiệu quả phong trào thi đua cả nước chung tay.
Vì người nghèo, qua đó thể hiện tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Thắt chặt tình đoàn kết gắn bó quân dân.